Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã đi kiểm tra các công trình xây dựng lưới điện phục vụ tuần lễ cấp cao APEC trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nhằm đáp ứng tốt nhu cầu về điện phục vụ Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC hai nghìn.
Trọng tâm là tuần lễ cấp cao tổ chức tại thành phố Đà Nẵng vào tháng 11 năm 2020.
Trong năm 2016, các đơn vị ngành điện tại Đà Nẵng đã đầu tư gần 650 tỷ đồng.
Chủ yếu từ nguồn vay thương mại để triển khai xây mới, nâng cấp và mở rộng các công trình xây dựng lưới điện trên địa bàn Đà Nẵng.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam yêu cầu các đơn vị tiếp tục triển khai thực hiện các dự án xây dựng mới.
Các trạm biến áp và đường dây tải điện trên địa bàn Đà Nẵng.
Hoàn thành và đưa vào vận hành trước khi diễn ra tuần lễ cấp cao APEC ít nhất 2 tháng.
Với mục tiêu bảo đảm cung cấp điện tuyệt đối an toàn, ổn định phục vụ hội nghị APEC hai nghìn hai mươi.